Để chuẩn bị cho trận bán kết lượt đi gặp đối thủ Philippines vào ngày 2 tháng 12 tới đây.
Đội tuyển Việt Nam đã vừa có buổi tập cuối cùng tại Hà Nội thay vì di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Theo như dự kiến để làm quen với khí hậu giống như tại nước bạn.
Trong buổi tập đã có những tín hiệu rất tích cực đối với sự chuẩn bị của đội tuyển Việt Nam.
Theo quan sát của chúng tôi, tiền đạo Văn Toàn đã có thể di chuyển nhẹ trên sân.
Và theo lời của bác sĩ Nguyễn Anh Tuấn, bác sĩ của đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Khả năng trở lại của Văn Toàn là hoàn toàn có thể.
Lâm sàng và đưa cầu thủ Nguyễn Văn Toàn đi chụp phim MRI, làm một số xét nghiệm chẩn đoán cận lâm sàng khác thì chúng tôi đã kết luận là cầu thủ Toàn đã bị chấn thương gân khoeo, giãn dây chằng sụn chêm độ 1. Thì hướng điều trị là bảo tồn, vật lý trị liệu và tiêm PRP để tập phục hồi. Thì dự đoán thì khoảng 2 tuần thì cầu thủ Toàn có thể quay trở lại được, tức là nếu mà tiến triển tốt thì cầu thủ Nguyễn Văn Toàn có thể đá được trận bán kết lượt về.
Ngoài ra, tinh thần của toàn đội là tương đối tốt.
Trong buổi tập, huấn luyện viên Park Hang-seo cho các cầu thủ tập các bài phối hợp nhỏ, bóng ngắn.
Đây có thể là một đối sách trước lối chơi bóng bổng thiên về sức mạnh của đội tuyển Philippines trong trận bán kết tới đây.
Vào buổi sáng hôm nay thì toàn đội đã có một buổi tập thể lực, tập sức mạnh cùng với ở trong phòng tạ. Thì.
Bắt đầu chiều nay thì huấn luyện viên Park mới bắt đầu có những cái chiến thuật đề ra cho các cầu thủ.
Và bước vào trận bán kết thì Hoàng cùng với đội, cùng với ban huấn luyện cần phải cố gắng nhiều hơn nữa.
Tại vì vào vòng này rồi thì đội nào cũng có những cái ưu điểm, có những cái tố chất mà có thể.
Ngày mai, đội tuyển sẽ di chuyển tới Philippines vào lúc 11 giờ.
Và sẽ có những buổi tập nhẹ để làm quen với điều kiện thi đấu và tập luyện tại Philippines.
Sân Panat, sân vận động sẽ tổ chức trận bán kết lượt đi.
AFF Suzuki Cup 2018 được đánh giá có mặt sân khá xấu.
Điều này có thể ảnh hưởng đến lối chơi của đội tuyển Việt Nam.
Nhưng có lẽ đây cũng đã nằm trong những tính toán của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Đối với trận đấu quan trọng này.